Một thông tin về giáo dục.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm này thì nhiều trường học trong cả nước đã hoàn thành kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Đây được đánh giá là kỳ thi vô cùng căng thẳng ngang với kỳ thi tuyển sinh đại học.
Bởi hiện nay thì tỷ lệ lấy đầu vào của trường công lập của nhiều địa phương chỉ dao động có 70 đến 80% tổng số thí sinh dự thi.
Tại thủ đô Hà Nội thì tỷ lệ này là 60.
Và ngày hôm nay, Hà Nội sẽ chính thức công bố điểm chuẩn vào các trường công lập lớp 10.
Sẽ có những nỗi buồn, những lo lắng.
Tuy nhiên thì ngoài cánh cổng thi đỗ vào lớp 10 công lập.
Các em còn rất nhiều lựa chọn khác cho con đường lập thân, lập nghiệp của chính bản thân mình.
Trong khi các bạn cùng trang lứa đang tăng tốc ôn luyện cho kỳ thi vô cùng căng thẳng bước vào lớp 10.
Thì Hoàng Xuân Long lại khá bình tĩnh.
Bởi thay vì phải căng thẳng cho kỳ thi lớp 10 vào trường công.
Thì gia đình đã quyết định cho em học dân lập.
Chính vì thế, trong khi các bạn phải căng thẳng cho thời gian ôn tập.
Thì Long lại có thêm thời gian để làm những công việc mà em yêu thích.
Con không đặt nặng tâm lý vào chuyện ôn thi.
Bởi vì con phải dành thời gian cho bản thân và không đặt nặng áp lực lên mình lắm.
Bỏ khoảng cách giữa công lập và dân lập.
Xã hội hóa giáo dục đang là mục tiêu đưa ra của toàn ngành giáo dục.
Chọn dân lập thay vì cố gắng vào được một trường công lập của Hà Nội.
Không còn là tâm lý cố hữu của nhiều phụ huynh.
Bởi sự nâng tầm dần về chất lượng.
Khiến cho khoảng cách giữa hai hệ thống dân lập và công lập cũng dần được rút ngắn.
Không tổ chức thi tuyển đầu vào.
Nhưng vẫn phải đảm bảo về chất lượng đầu ra.
Đây là yêu cầu sống còn với các trường dân lập.
Thực ra đối là bây giờ các vị phụ huynh ý.
Khi tôi đi họp, tôi cũng chia sẻ với các vị phụ huynh là gì?
Cái mục đích các vị không hiểu rõ vấn đề là trường công lập hay là dân lập.
Nó là cái gì?
Vì mọi người cứ nghĩ công lập là sẽ tốt hơn dân lập.
Nhưng cái điều đó là hoàn toàn sai.
Bởi vì cái học trường gì miễn là con mình nó phải được ở cái môi trường nó tốt.
Để làm sao mà cái việc học nó tốt, để có kết quả tốt thôi.
Đầu ra đối với học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Là một trong những thách thức không nhỏ.
Đối với các trường trung học phổ thông ngoài công lập.
Và đây là một cái điều kiện sống còn của các nhà trường.
Chính vì vậy thì trường Trung học phổ thông Trí Đức chúng tôi.
Cũng luôn quan tâm đến đầu ra ngay từ năm lớp 10.
Bên cạnh hệ thống các trường trung học phổ thông dân lập.
Thì còn có các trung tâm giáo dục thường xuyên, trường nghề.
Vẫn đang rộng mở với con đường lập thân lập nghiệp cho các em.
Đặc biệt thời gian gần đây, mô hình 7 cộng hay 9 cộng đang được đánh giá cao.
Học sinh bên cạnh việc học văn hóa.
Sẽ được phân luồng đào tạo nghề ngay từ cấp trung học phổ thông.
Mô hình này đang dần góp phần hạ nhiệt cho kỳ thi tuyển sinh vào.
9 cộng cũng như là cái chương trình phổ thông cao đẳng.
Đang được tiếp nhận rất là nhiều cái sự quan tâm của quý vị phụ huynh.
Cũng như là các bạn học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Theo cái định hướng của Đảng cũng như là nhà nước và chính phủ của chúng ta.
Hiện nay thì cái xu hướng về phân luồng đang được rất là chú trọng.
Cùng với những chính sách do nhà nước ban hành.
Để khuyến khích cái việc công tác phân luồng.
Thì hiện nay thì trường cao đẳng FPT Polytechnic.
Cũng đang tuyển sinh được hơn 2.000 sinh viên.
Khi mà xã hội phát triển rồi thì mỗi một môi trường học tập ấy.
Lại là một cái môi trường rất là phù hợp, thích hợp với các con.
Dù là năng lực hay là điều kiện hoàn cảnh gia đình.
Thì các con cũng chọn trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Bởi vì nơi đó là nơi mà giáo dục quốc lập, cơ sở vật chất.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm đầu tư.
Tuy nhiên, trong nhiều tình huống cụ thể.
Lại đến từ chính các bậc phụ huynh.
Nên chăng thay vì phải cố gắng để vào trường công lập.
Các bậc phụ huynh hãy định hướng cho con em mình.
Hướng đi phù hợp với năng lực, sở thích và nguyện vọng của học sinh đó.
Đa dạng các phương án cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Là biện pháp giảm áp lực hữu hiệu.